Theo dự báo thời tiết của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Ngày mai miền Bắc sẽ bắt đầu một đợt rét đậm rét hại.
Và để ứng phó với tình hình thời tiết cực đoan này.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đã ban hành công điện hỏa tốc số 39.
Trong đó đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các tỉnh, thành phố, các bộ ngành chỉ đạo chủ động ứng phó với rét đậm rét hại.
Và gió mạnh trên biển.
Công điện hỏa tốc của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Yêu cầu các địa phương tập trung chỉ đạo triển khai các biện pháp.
Bảo đảm an toàn cho người, nhất là người già, trẻ nhỏ, học sinh.
Và triển khai các biện pháp để giảm thiểu mức độ thiệt hại về sản xuất.
Chú trọng đàn đại gia súc và các cơ sở chăn nuôi tập trung.
Ở khu vực đặc biệt khó khăn, vùng sâu, vùng xa.
Thành lập các đoàn công tác kiểm tra, đôn đốc công tác phòng chống rét.
Cho người, vật nuôi, cây trồng, chủ động bố trí ngân sách địa phương.
Quỹ phòng chống thiên tai và các nguồn lực tại chỗ.
Để kịp thời phục vụ công tác phòng chống, triển khai lực lượng xung kích.
Tại cơ sở, hỗ trợ vật tư, kinh phí để giúp nhân dân.
Căn cứ tình hình thời tiết cụ thể tại địa phương.
Chủ động cho học sinh nghỉ học.